Thưa quý vị và các bạn, làng Bích Khê thuộc xã Triệu Long, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Với vị trí địa lý nằm trải dài giữa một bên là đường tỉnh lộ 64 và một bên là con sông Thạch Hãn.
Bích Khê được xem là địa linh nhân kiệt bởi nơi đây đã sản sinh ra rất nhiều người con có ích cho đất nước.
Một trong những cái nôi sản sinh và gìn giữ nhạc cổ truyền dân tộc của tỉnh Quảng Trị.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng về với làng nhạc lễ cổ truyền ở Quảng Trị qua phóng sự.
Lễ nhạc Bích Khê do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị thực hiện. Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.